Tính đến 18 h ngày 21 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.

Đó, số ca điều trị khỏi là 1.142 ca, số ca còn đang điều trị là 129 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.582 người.